Tại Đà Nẵng, Ủy ban nhân dân thành phố đã phối hợp với cơ quan thương mại Canada.
Tổ chức buổi tọa đàm xúc tiến đầu tư và kết nối doanh nghiệp Canada.
Tại buổi tọa đàm, đại diện cơ quan thương mại Canada đã đánh giá cao chính sách thu hút đầu tư thông thoáng.
Của chính quyền thành phố Đà Nẵng trong những năm vừa qua.
Đồng thời nhấn mạnh việc ưu tiên đầu tư của doanh nghiệp Canada.
Trên lĩnh vực mà thành phố Đà Nẵng đang chú trọng đầu tư như du lịch.
Xây dựng cơ sở hạ tầng và giáo dục chất lượng cao.
Chương trình xúc tiến đầu tư tại Đà Nẵng lần này là dịp để doanh nghiệp hai bên tìm kiếm cơ hội hợp tác.
Khai thác tiềm năng thế mạnh của mỗi bên, qua đó tăng cường thúc đẩy giao lưu thương mại trong thời gian tới.